Một con khỉ đuôi lợn đã bị các đơn vị chức năng phối hợp bắn thuốc gây mê.
Sau khi xuất hiện ở khu vực quận 12 thành phố Hồ Chí Minh, tấn công làm ít nhất 2 người bị thương.
Nhiều tháng nay, một con khỉ không rõ từ đâu xuất hiện tại khu vực.
Thời gian gần đây, con khỉ trên có biểu hiện hung dữ, khi thấy người thì khỉ khè khè nhào xuống muốn tấn công.
Đã có ít nhất hai phụ nữ bị con khỉ trên nhào đến cào cấu, cắn vào chân.
Trạm cứu hộ động vật hoang dã, Chi cục Kiểm lâm tp Hcm.
Đã phối hợp với công an phường và người dân tìm kiếm con khỉ trên.
Khi con khỉ xuất hiện trên nóc một chiếc ô tô liền bị kiểm lâm bắn thuốc gây mê.
Kiểm lâm xác định đây là khỉ đuôi lợn nặng khoảng 7,5 kg.
Cùng ngày, Kiểm lâm đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân xã Tâm Hiệp, cảnh sát khu vực.
Cùng người dân tìm kiếm bán thuốc gây mê một con khỉ đuôi dài nặng khoảng 6 kg.
Quậy phá, lấy đồ ăn, bẻ trái cây tại một số nhà dân ở ấp Tân Thới, xã Tân Hiệp, huyện Hóc Môn.
Sau khi bắn thuốc gây mê khỉ, Kiểm lâm đã cắt tháo chiếc vòng kim loại trên cổ con khỉ ra và đưa về cứu hộ.
Trước đó vào ngày 6 tháng 11, Trạm Cứu hộ động vật hoang dã, Chi cục Kiểm lâm tp Hcm.
Cũng đã bắt được một con khỉ đuôi lợn nặng khoảng 14,5 kg tại quận Tân Bình.
Và một con khỉ đuôi dài nặng khoảng 15 kg.